Tại bến xe Bản Phù, xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên, đối tượng Vừ A Vì, tên gọi khác là Vừ A Long.
Trú tại bản Pá Tống, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, bị phát hiện đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ tại chỗ khoảng 2.000 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động, một xe máy.
Mở rộng điều tra vào chiều cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ hai đối tượng là Phá Ngọc Minh và Vừa Nhà Chồng.
Đang trên đường vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Tăng vật thu giữ một bánh heroin có trọng lượng gần 400 g, hai điện thoại di động, một xe máy.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng Vừa A Vì, Phá Ngọc Minh, Vừa Nhìa Chồng đã khai nhận đã mua số ma túy trên.
Tại khu vực biên giới, đang trên đường mang về nội địa tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Tây Ninh ngày hôm qua đã ra quyết định tạm giữ hình sự Bùi Văn Tuyên.
Trú tại tỉnh Hà Nam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tổ tuần tra của Công an tp Tây Ninh gồm Thiếu úy Lê Văn Xanh và Thiếu úy Trần Quốc Tài phát.
Hiện hai thanh niên điều khiển xe mô tô có dấu hiệu sử dụng rượu bia nên đã dừng xe để kiểm tra.
Tại đây, hai thanh niên cho biết tên là Phạm Đức Anh, trú tại tỉnh Lâm Đồng và Bùi Văn Tuyên, trú tại.
Tỉnh Hà Nam. Cả hai không cho tổ tuần tra kiểm tra giấy tờ và đo nồng độ cồn, dùng nhiều lời lẽ cự.
Cãi chống đối lại lực lượng chức năng. Tuyên đã dùng mũ bảo hiểm đánh đồng chí Tài và tấn công đồng.
Chí Xanh. Tại cơ quan điều tra, Tuyên khai nhận trước đó đã cùng với Đức Anh đi nhậu trên đường.
Về thì bị công an phát hiện, vì say rượu quá nên đã có hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày hôm nay 20 tháng 7, Công an thành phố Vinh cho biết đơn vị đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án gây rối.
Trật tự công cộng, khởi tố 5 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng trong vụ việc gây rối tại.
Bến xe Vinh xảy ra vào ngày 25 tháng 6. Năm đối tượng bị bắt và khởi tố gồm đối tượng chủ mưu là Hồ Thị.
Bích Thủy, tức Thủy Tròn, Trương Thành Lưu là chồng của Thủy, Nguyễn Hữu Trí, Nguyễn Hữu Tín và.
Đàm Anh Tuấn. Cả năm đối tượng đều trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Vào trưa ngày 25 tháng 6, nhân viên.
Bến xe Vinh có yêu cầu một đôi nam nữ nộp tiền lệ phí xe máy. Tuy nhiên, không những không chấp hành.
Mà Hồ Thị Bích Thủy còn lăng mạ nhân viên thu phí. Lời qua tiếng lại, sau đó Thủy đã dùng chiếc.
Côn thủ sẵn trong người lao vào đánh tới tấp hai nhân viên. Khi bị lực lượng nhân viên an ninh.
Bến xe ra can ngăn, Thủy mới chịu dừng lại. Tuy nhiên khoảng 20 phút sau, Thủy đã cùng chồng.
Mình và một số đối tượng khác cầm theo dao kiếm đuổi đánh nhân viên bảo vệ tại bến xe. Do sự.
Hung hăng manh động của các đối tượng nên nhiều nhân viên phải rời khỏi bến xe để tránh bị thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tp Vinh đã triển khai lực lượng truy bắt các đối tượng.
Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vừa điều tra làm rõ thủ phạm, bắt giữ hai đối tượng gây ra.
Vụ cướp xe ôm xảy ra trên địa bàn xã Hoàng Hoa, huyện Tam Dương sau 27 giờ kể từ khi nhận được tin báo.
Chiều ngày 17 tháng 7, Công an huyện Tam Dương nhận được điện của Công an xã Hoàng Hoa thông báo.
Về vụ cướp xe ôm vừa xảy ra trên địa bàn. Bị hại là ông Nguyễn Văn Tư, trú tại huyện Bình Xuyên.
Làm nghề xe ôm đã bị hai đối tượng cướp xe máy biển kiểm soát 88G1 12174 trị giá tài sản khoảng 8 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Tam Dương đã huy động lực lượng triển khai truy tìm đối tượng theo dấu vết nóng. Sau 27 giờ khẩn trương điều tra, đến 16 giờ ngày 18 tháng 7 năm 2016, Công an huyện Tam Dương đã làm rõ bắt giữ hai đối tượng gây ra vụ cướp trên là Nguyễn Văn Phương, trú tại huyện Lập Thạch, và Trần Duy Hòa, trú tại huyện Tam Dương, khi chúng đang trên đường đi tiêu thụ xe máy. Tôi và Hòa bảo với nhau là.

đã làm rõ bắt giữ hai đối tượng gây ra vụ cướp trên là nguyễn văn phương chú tại huyện lập thạch
và trần duy hòa chú tại huyện tam dương
Có biểu hiện nghi vấn. Sáng qua, Công an tỉnh Hà Giang đã bắt quả tang vụ đánh bạc tại vườn đồi thuộc thôn Trang, xã Đồng Tâm, huyện Bắc Quang. Sáu đối tượng bị bắt quả tang tại chỗ gồm Đặng Thế Giang, Trần Thị Hồng, Nguyễn Văn Điền, Nông Mạnh Tường, La Thị Tiền, Hoàng Văn Lực.